Vaccine thì nguy cơ vẫn rất cao. Tương tự là quán bar, vũ trường. Bí thư quận 1 giải thích, theo bà nhóm hoạt động này là giới hạn cuối cùng khi mở cửa.
Là một trong những địa bàn có hoạt động kinh doanh karaoke, vũ trường, quán bar sôi động nhất tp hcm.
Bí thư quận 1 bày tỏ chia sẻ với sự lo lắng của doanh nghiệp.
Tuy nhiên, bà Yến nhấn mạnh tinh thần cẩn trọng, không được chủ quan.
Vì một khi đã mở ra thì rất khó để đóng cửa lại.
Theo ông Phan Văn Mãi, Chính phủ đã có nghị quyết 128 quy định tạm thời thích ứng an toàn linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Vì vậy, tp hcm đang nghiên cứu để cụ thể hóa thực hiện.
Theo đó, các tổ công tác của tp hcm, cơ quan chức năng và các chuyên gia sẽ đánh giá tình hình dịch bệnh tại thành phố.
Trước tiên sẽ đánh giá thành phố đang ở cấp độ dịch nào theo hướng dẫn của Chính phủ, Bộ Y tế để tổ chức các hoạt động phù hợp.
Hiện nay tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn tp hcm đã có những cải thiện đáng kể và cũng đạt được kết quả cơ bản.
Tuy nhiên, tp hcm vẫn chưa đạt được kết quả bền vững và chưa trở lại trạng thái bình thường mới.
Vì vậy, thành phố vẫn phải tiếp tục áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Ông Phan Văn Mãi cho biết thêm.
Theo ông Phan Văn Mãi, sở dĩ nói tp hcm chưa trở lại trạng thái bình thường mới là do các cơ quan nhà nước chưa hoạt động đầy đủ công suất.
Hoạt động dạy và học trực tiếp chưa trở lại hết, hoạt động của các cơ sở y tế và rất nhiều hoạt động bình thường khác của xã hội cũng chưa khôi phục được hoàn toàn.
Tính đến nay, thành phố chỉ đang dần từng bước mở cửa và việc này lệ thuộc vào kết quả phòng chống dịch.
Có được như hiện nay.
Là điều rất đáng mừng và hiện thành phố đang cố gắng phát huy kết quả.
Tuy nhiên, nếu tình hình diễn biến chưa phù hợp, tp hcm sẽ điều chỉnh trở lại.
Bởi ngay cả diễn tiến thuận lợi như hiện nay, đến tháng 11 cũng chưa thể trở lại trạng thái bình thường mới hoàn toàn, ông Phan Văn Mãi cho biết.
Liên quan đến việc mở lại dịch vụ ăn uống tại chỗ, theo ông Phan Văn Mãi, tp hcm sẽ thí điểm trong thời gian tới.
Có thể thí điểm mở cửa ăn uống tại chỗ ở quận 7 hoặc quận khác.
Việc mở cửa trở lại dịch vụ ăn uống tại chỗ dựa trên tinh thần khẩn trương nhưng phải đánh giá kỹ, nếu nôn nóng có thể ảnh hưởng đến kết quả phòng chống dịch trong thời gian qua, Chủ tịch Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Theo ông Lê Huỳnh Minh Tú, Phó Giám đốc Sở Công Thương tp Hcm, Sở đang trình xin ý kiến Ủy ban Nhân dân tp Hcm để mở lại hoạt động buôn bán tại chỗ trên các địa bàn.
Theo đó, thành phố cũng đang đề nghị ngành y tế đánh giá về việc này.
Ông Nguyễn Huỳnh Minh Tú cho biết.
Thành phố có 96 trên 234 chợ truyền thống hoạt động trở lại.
Hiện còn 4 quận huyện chưa mở lại chợ truyền thống.
Về quy trình xử lý các ca f phát hiện trong cộng đồng, theo ông Nguyễn Hữu Hưng, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm.
Trên tinh thần nghị quyết 128 của chính phủ, khi phát hiện ca f, quy trình xử lý của thành phố sẽ có thay đổi.
Trước đây, khi phát hiện ca F, ngành y tế phải xử lý triệt để cách ly tập trung người liên quan, người tiếp xúc gần.
Khu vực có f phải được phong tỏa gây ảnh hưởng đến sinh hoạt của bà con dù không quá cần thiết.
Đối với ổ dịch, hộ gia đình nếu mỗi hộ chỉ có một ca f, cơ quan y tế địa phương sẽ đến khám sàng lọc, đánh giá tình trạng.
Nếu đủ điều kiện, cơ quan chức năng sẽ để bệnh nhân cách ly tại nhà.
Sắp tới, định hướng của ngành y tế sẽ thu hẹp dần các bệnh viện giả chiến theo lộ trình.
Bên cạnh đó, các bệnh viện đa khoa trên địa bàn thành phố sẽ thành lập khoa covid mười chín.
Các quận huyện thành lập ít nhất một bệnh viện giả chiến nhằm điều trị cho các bệnh nhân, ông Nguyễn Hữu Hưng nói.